Của việc xã hội hóa hành chính công. Tuy nhiên, quá trình hoạt động cũng bộc lộ không ít tồn tại. Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 4. Trên trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay có bài Gỡ nút thắt để bệnh viện mọc nhanh. Khởi công xây dựng từ năm 2014, Bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức cơ sở 2 được coi là giải pháp để giảm tải các cơ sở y tế tuyến trung ương đang quá tải trầm trọng.
Theo dự kiến ban đầu, hai bệnh viện mới sẽ khánh thành vào năm 2017, nhưng do tiến độ không đạt đến năm 2018, khoảnh đất dành xây dựng hai bệnh viện vẫn im ắng.
Cuối tháng 5 năm 2018, trong cuộc họp với Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, các bên liên quan thông báo cả hai bệnh viện tạm dừng xây dựng trong khoảng 18 tháng.
Do gặp các vướng mắc về thủ tục hồ sơ và thẩm tra thiết kế.
Từ câu chuyện chậm tiến độ của dự án Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 và dự án Bệnh viện Việt Đức cơ sở 2.
Các chuyên gia đã chỉ ra những điểm cần thay đổi cho việc thực hiện các dự án tương tự ở tương lai.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Tuổi Trẻ.
Sớm hiện thực hóa giấc mơ nhà ở cho công nhân là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Trong những năm qua, việc quy hoạch nhà ở công nhân đã được thực hiện tại nhiều địa phương trong cả nước.
Điển hình là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, để hiện thực hóa giấc mơ nhà ở cho công nhân lao động.
Rất cần sự vào cuộc đồng bộ, hiệu quả của chính quyền các cấp và doanh nghiệp.
Điều tra vụ bán thận giá 450 triệu đồng một quả là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Chiều 17 tháng 10, Công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ mua bán thận liên quan đến nhiều người.
Theo công an quận Long Biên thì cuối tháng.
Qua nắm bắt tình hình địa bàn đã phát hiện tại nhà anh Nguyễn Tuấn Tài, tạm trú tại ngõ 229 Nguyễn Văn Linh.
Phường Phúc Đồng, quận Long Biên có hiện tượng một số người tụ tập với biểu hiện nghi vấn liên quan đến việc mua bán thận.
Cơ quan công an đã kiểm tra, xác minh phát hiện gần 10 người.
Trong đó xác định 3 người liên quan trực tiếp đến vụ án mua bán thận là.
Dương Văn Lộc, 31 tuổi, quê ở huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Dương Ngọc Hoàng, 29 tuổi, quê thị xã Sông Công, Thái Nguyên và Hoàng Xuân Trường, 26 tuổi, huyện Bảo Thắng, Lào Cai.
Tại cơ quan công an, Lộc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dương Văn Lộc để điều tra hành vi mua bán.
Chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người khác quy định tại Điều 154 Bộ Luật Hình sự.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.